Liên kết sản xuất chuỗi gắn với sản xuất chế biến tổ chức thị trường nhìn chung trên tất cả các ngành hàng còn yếu.
Nhất là chế biến nông sản và hình thành nguồn sản xuất tập trung đã làm cho giá trị sản xuất nông sản thấp và tiêu thụ bấp bênh kéo dài.
Đây là tồn tại đã được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ rõ tại hội nghị tổng kết 10 năm.
Thực hiện kết luận số 53 của Bộ Chính trị về đề án an ninh lương thực quốc gia đến năm 2020 diễn ra vào sáng nay.
An ninh lương thực là vấn đề hết sức hệ trọng đối với mọi quốc gia.
Đất nước ta với quy mô dân số gần 100 triệu người, đứng thứ 15 thế giới và thứ ba Đông Nam Á.
Thì bảo đảm an ninh lương thực càng phải đặt lên hàng đầu.
Thủ tướng ghi nhận và đánh giá cao đề án bảo đảm an ninh lương thực, không chỉ căn bản đáp ứng nhu cầu của nhân dân mà còn xuất khẩu.
Trong hoàn cảnh biến động, thiên tai, dịch bệnh, vẫn bảo đảm cho cân đối sản phẩm nông nghiệp.
Tuy nhiên, Thủ tướng chỉ ra một số tồn tại.
Bất cập cần khắc phục như liên kết sản xuất chuỗi gắn với vùng sản xuất, chế biến, tổ chức thị trường.
Nhìn chung trên tất cả các ngành còn yếu, phát triển cơ sở hạ tầng và khoa học công nghệ vẫn thiếu đồng bộ.
Chưa đáp ứng được yêu cầu sản xuất nông nghiệp theo quy trình tiên tiến.

An ninh lương thực càng trở nên bức thiết hơn khi dân số có xu hướng tăng.
Gần 900 triệu người trên toàn cầu đang thiếu đói, thiên tai, biến đổi khí hậu diễn ra mạnh mẽ, tốc độ đô thị hóa cao, dịch bệnh bất thường.
Do vậy, Thủ tướng yêu cầu phải bảo đảm an ninh lương thực một cách vững chắc trong mọi tình huống.
Theo tôi, phải chốt cứng diện tích trồng lúa và sản lượng lương thực hàng năm và tăng cường khả năng dự trữ.
Không chạy theo thị trường và tinh thần tự.
Cường chủ động đối với an ninh lương thực cần phải đặt ra của nước ta.
Thôi anh làm nhiều thứ, tôi đồng ý nông nghiệp đa dạng.
Nhưng mà riêng lương thực thì đất lúa thì chúng ta phải chốt cứng lại, chứ không phải nói là tự do chuyển đổi không kịp lúc đó.
Khó khăn cho đất nước.
Đi liền với việc đó là gắn sự phát triển nông nghiệp với sự phát triển tái cơ cấu chung nền kinh tế.
Tôi đồng ý quan điểm này.
Dựa trên quy luật phát triển kinh tế thị trường.
Định hướng xã chủ nghĩa.
định hướng cho chủ nghĩa
Tiếp tục tái cơ cấu lại nông nghiệp để tìm phương án tối ưu nâng cao năng suất trong phạm vi quốc gia.
Thủ tướng nhấn mạnh một số mục tiêu quan trọng.
Đó là đáp ứng, thỏa mãn nhu cầu dinh dưỡng, cơ cấu thực phẩm hợp lý, khoa học trong từng giai đoạn, kể cả lượng và chất.
Ít nhất cho quy mô 104 triệu người vào năm 2030 để chống tình trạng thấp, bé, còi của người Việt Nam.
Tốc độ tăng trưởng xuất khẩu đạt 9 mười một năm.
Phấn đấu đến năm 2030, nông nghiệp đạt kim ngạch xuất khẩu 100 tỷ đô la Mỹ, rà soát tài nguyên đất đai, phát huy lợi thế từng vùng.
Tăng thêm diện tích rừng để có hệ số che phủ 45% trở lên, trong đó 50% là rừng phòng hộ và rừng đặc dụng nhằm bảo đảm sự phát triển bền vững của đất nước.